Trước thách thức của thời đại mới, cạnh tranh khốc liệt, toàn cầu hóa, tự do hóa thương mại.
Sự biến động nhanh của thị trường trong nước và quốc tế, sự tụt hậu với công nghệ.
Sự khắt khe của các rào cản thị trường, các tập đoàn, tổng công ty nhà nước cần phải đổi mới.
Cải cách kịp thời hơn nữa để bảo đảm vai trò tiên phong và chủ lực của mình.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của doanh nghiệp nhà nước diễn ra vào sáng nay.
Chỉ rõ những nguyên nhân gây chậm trễ trong cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Thủ tướng cho rằng có nguyên nhân khách quan, chủ quan, nhưng chủ quan vẫn là chủ yếu.
Nhiều bộ ngành địa phương còn chưa thực sự nghiêm túc triển khai kế hoạch cổ phần hóa.
Thoái vốn, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước theo quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.

thuê vốn cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước theo quy định của pháp luật và chỉ đạo của thủ tướng chính phủ

Về vai trò trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan quản lý nhà nước chưa cao.

thuê vốn cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước chưa cao
Thực hiện đúng yêu cầu công khai minh bạch, đúng quy định cổ phần hóa thoái vốn.
nhiều bộ ngành địa phương còn chưa thực sự nghiêm túc triển khai kế hoạch cổ phần hóa
Ty doanh nghiệp nhà nước gặp nhiều khó khăn.

Anh Y Tinh Hà của nó có vấn đề cán bộ thì.
Vấn đề cán bộ vẫn là vấn đề quyết định đến sự tồn vong của một cơ quan tổ chức đơn vị nào.
Đặc biệt là doanh nghiệp nhà nước.
Thủ tướng đặc biệt lưu ý vẫn còn tư tưởng ngại thay đổi, không muốn đổi mới vì lợi ích cá nhân.
Đặc quyền đặc lợi, lợi ích cục bộ của ngành lĩnh vực, thậm chí có trường hợp tham nhũng.
Che giấu sai phạm dẫn đến việc làm chậm hoặc không thúc đẩy nhiệm vụ quan trọng này.
Tham nhũng trong doanh nghiệp nhà nước là còn, sân trước sân sau, thậm chí vườn sau là có. Chúng ta phải chú ý khắc phục cái này để làm sao doanh nghiệp nhà nước cùng hệ thống chính trị đóng góp quan trọng vào công cuộc phòng chống tham nhũng mà Đảng ta, nhà nước ta đang lãnh đạo quyết liệt. Thủ tướng nhấn mạnh, các tập đoàn, tổng công ty nhà nước luôn có vai trò quan trọng.
Trong xây dựng nền kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Sự lớn mạnh của các tập đoàn là kỳ vọng của Đảng và Nhà nước, không chỉ để giải quyết các thách thức.
Phát triển kinh tế xã hội, mà còn là ngọn cờ để bảo vệ đường lối kinh tế mà chúng ta đang đặt ra.
trong quá trình chiến đấu
Chiến lược phát triển của đất nước. Thủ tướng yêu cầu các doanh nghiệp nhà nước cần khẩn trương.
Nâng cao năng lực quản trị, cạnh tranh hơn, hiệu quả hơn.
Bộ máy điều hành, hệ thống quản trị phải được kiện toàn, nâng cấp.
Thông qua áp dụng các chuẩn mực quản trị hiện đại.
Phải đi đầu trong nghiên cứu phát triển đổi mới công nghệ, doanh nghiệp nhà nước phải góp phần tích cực.
Trong cơ cấu lại nền kinh tế, giữ vững ổn định vĩ mô, bảo đảm an ninh cho nền kinh tế.
Đặc biệt là an ninh năng lượng, an ninh lương thực và bảo vệ môi trường.
Đồng thời chủ động hơn nữa trong hội nhập, vươn ra cạnh tranh quốc tế, khắc phục được những thất bại.
Của thị trường, góp phần kiến tạo nền tảng phát triển ở những địa bàn khó khăn.
Thủ tướng giao các bộ ngành và các cơ quan liên quan trong phạm vi chức năng nhiệm vụ của mình.
Khẩn trương ban hành các văn bản, quy định, hướng dẫn các nghị định của chính phủ.
Trong việc nâng cao hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh và đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa.
thoái vốn nhà nước, tạo môi trường đầu tư kinh doanh phát triển.